Trong phiên thảo luận sáng nay về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Nhiều ý kiến đại biểu cho rằng ban soạn thảo cần cân nhắc, rà soát kỹ các quy định trước khi ban hành vì đối tượng áp dụng rộng trên nhiều lĩnh vực.
Phát biểu tại phiên thảo luận, một số ý kiến cho rằng cách tiếp cận của dự thảo đang đi theo hướng dâng cao mức xử phạt tối đa.
Tuy nhiên, vấn đề này cũng cần đặt trong mối quan hệ hành pháp, tư pháp và quyền cơ bản của công dân.
Đánh giá toàn diện về những tồn tại để xử lý hiệu quả trong dự thảo lần này. Xử lý vi phạm hành chính với mức phạt rất cao nhưng thủ tục xử lý vi phạm về cơ bản lại không thay đổi, dựa trên quyết định đơn phương của người có thẩm quyền. Trong khi đó, về phía người dân, trong nhiều trường hợp họ bị xử phạt ở mức rất cao, hàng trăm triệu đồng, thậm chí là tỷ đồng đối với cá nhân, 2 tỷ đồng đối với tổ chức, nhưng lại không có cơ hội được bảo đảm quyền.
Chữa quyền biện hộ của mình trước một phiên tòa độc lập xét xử bằng thủ tục tố tụng tư pháp chặt chẽ, công bằng, bình đẳng mà đáng ra họ phải được hưởng theo quy định của hiến pháp và pháp luật tố tụng. Để bảo đảm hiệu lực, hiệu quả công tác thi hành pháp luật về.